Triều Tiên đã hạ thủy một tàu ngầm tấn công hạt nhân chiến thuật mới và bàn giao tàu này cho hạm đội tuần tra vùng biển giữa bán đảo Triều Tiên và Nhật Bản.
Đây là thông báo vừa được hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA đưa ra.
Lễ hạ thủy tàu ngầm số 841 diễn ra trong ngày 6 tháng 9 với sự tham dự của lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Theo KCNA, lễ hạ thủy tàu ngầm này báo hiệu sự khởi đầu một chương mới trong việc củng cố lực lượng hải quân của Triều Tiên.
Tăng cường hơn nữa khả năng răn đe bằng vũ khí hạt nhân của Triều Tiên, cả về chất lượng lẫn số lượng.
Theo ông Kim Jong-un, chiếc tàu ngầm mới sẽ thực hiện nhiệm vụ chiến đấu với tư cách là một trong những phương tiện tấn công dưới nước cốt lõi của lực lượng hải quân Triều Tiên.
Ngay sau khi Triều Tiên công bố thông tin trên, Hàn Quốc lên tiếng bày tỏ quan ngại, đồng thời cho biết Seoul và Washington sẽ giám sát chặt chẽ các hoạt động của tàu ngầm và duy trì tư thế sẵn sàng trước các hành động khiêu khích của Bình Nhưỡng.
Chánh văn phòng nội các Nhật Bản Hirokazu Matsuno tuyên bố, hoạt động quân sự của Triều Tiên đang đặt ra mối đe dọa nghiêm trọng và cấp bách hơn đối với an ninh nước này và khu vực so với trước đây.